Sáng 13 tháng 4, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì cuộc họp cho ý kiến về công tác chuẩn bị.
Hội nghị toàn quốc của Thủ tướng với doanh nghiệp để tháo gỡ khó khăn, thúc đẩy sản xuất kinh doanh.
Trong bối cảnh ứng phó với dịch COVID-19. Hội nghị sẽ được tổ chức vào cuối tháng 4.
Nhằm phục hồi nền kinh tế sau dịch covid mười chín.
Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng cho rằng dịch COVID-19 ảnh hưởng đến nhiều đối tượng.
Trong đó mức độ thiệt hại đối với cộng đồng doanh nghiệp rất nặng nề.
Trước tình hình ấy, nếu không nhìn thấy, không có sự động viên, khích lệ, hỗ trợ.
Tạo điều kiện của các cấp các ngành, sự vươn lên của doanh nghiệp thì doanh nghiệp.
Nhân tố quan trọng trong đóng góp cho tăng trưởng, giải quyết việc làm sẽ bị ảnh hưởng rất lớn.
Thủ tướng nhấn mạnh, mặt trận thứ nhất là chống dịch như chống giặc.
Mọi người dân là chiến sĩ trên mặt trận đó. Mặt trận thứ hai về kinh tế không bị đứt gãy.
Giữ được việc làm cho người lao động và có sự tăng trưởng cần thiết là yêu cầu cấp bách hiện nay.
Thủ tướng trực tiếp đọc lại.
Tất cả các tài liệu mà công chí chuẩn bị trình ra hội nghị.
Bởi vì anh nói mình làm mà.
Mọi người đều có cái chuyện này.
Có một số bộ ngành là chưa phát biểu được hội nghị này nhưng mà cái vai trò của các đồng chí cũng rất quan trọng.
Tôi nói khoa học công nghệ hay là nói chuyện công nghệ thông tin quan trọng không?
Rất quan trọng thì mình nói trong báo cáo thôi chứ tất cả mọi người đều nói thì khó không gì.
Thì các báo cáo chung cũng như tất cả các báo cáo trình bày thì Thủ tướng xem lại.
Trên tinh thần cởi mở, tạo điều kiện thuận lợi.
Tạo niềm tin cho người dân và doanh nghiệp.
Thủ tướng khẳng định sự cần thiết tổ chức hội nghị để phục hồi nền kinh tế sau dịch COVID-19.
Với chủ đề hướng vào tái khởi động nền kinh tế sau dịch.
Về sản phẩm sau hội nghị, Thủ tướng gợi ý có thể là một quyết định về chương trình hành động tái khởi động nền kinh tế.
Hoặc một nghị quyết nêu các biện pháp cần thiết thúc đẩy phát triển doanh nghiệp.
Thủ tướng nhất trí việc tổ chức hội nghị theo hình thức vừa trực tuyến vừa truyền hình trực tiếp.
Và thời gian tổ chức vào thời điểm phù hợp.